Xin kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một người đàn ông tự xưng làm sở nội vụ bị tố về việc đậu xe ô tô sai quy định.
Sở Nội vụ tỉnh Thừa Thiên Huế đã tạm thời cho thôi điều hành vị trí một phó trưởng phòng của người này.
Tạm đình chỉ chức phó trưởng phòng bị tố đổ xe ngang ngược.
Ngày 18 tháng 4, lãnh đạo Sở Nội vụ tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết trong sáng cùng ngày.
Sở đã họp xem xét xử lý hành vi của ông Hà Tiến Dũng, Phó trưởng phòng xây dựng chính quyền và công tác thanh niên Sở Nội vụ tỉnh.
Qua cuộc họp, ông Dũng đã tường trình lại sự việc và thừa nhận bản thân đã có một số lời nói việc làm sai sót với chị PT.
Trú tại chung cư Vicoland, phường Xuân Phú, thành phố Huế.
Từ cơ sở này, lãnh đạo Sở Nội vụ đã tạm thời cho ông Hà Tiến Dũng thôi điều hành vị trí Phó trưởng phòng xây dựng chính quyền và công tác thanh niên của sở.
Để tập trung vào việc kiểm điểm tường trình.
Hiện Sở Nội vụ tỉnh Thừa Thiên Huế đã cử một tổ công tác về địa phương để xác minh sự việc và nắm thông tin đầy đủ.
Sau đó sẽ xử lý vụ việc tùy theo mức độ.
Cũng trong chiều ngày 18 tháng 4, tổ công tác của sở sẽ làm việc với công an phường Xuân Phú.
Theo phản ánh của chị PT, vào tối 16 tháng 4, một người đàn ông sau đó được xác định là ông Hà Tiến Dũng.
Đổ xe trên vỉa hè, làm chắn một phần lối đi vào căn hộ của chị ở tầng 1.
Trao đổi qua điện thoại, ông Dũng không những không nhận sai mà còn thách thức chị T.
Ngày 17 tháng 4, chị T đã đến công an phường Xuân Phú trình bày đầy đủ nội dung sự việc.
Để yêu cầu cơ quan có thẩm quyền xử lý nghiêm hành vi của người đàn ông trên.
Ông Hà Tiến Dũng xác nhận có sự việc.
Ông đổ xe vi phạm trên vỉa hè khu vực chung cư Vicoland vào tối ngày 16 tháng
Tuy nhiên, ông Dũng cho rằng ông chỉ đậu xe sai quy định chứ không có chuyện đe dọa chị T.
Cán bộ Sở Nội vụ bị tố đổ xe chắn lối, lên giọng thách thức, chủ nhà thích thì chiều.
Trước đó, trên mạng xã hội xôn xao thông tin, một người đàn ông tự xưng là làm ở sở nội vụ.
Bị tố về việc đậu xe ô tô sai quy định.
Theo bài đăng của chị PT trú tại chung cư ở phường Xuân Phú, Huế.
Vào khoảng hơn 22 giờ ngày 16 tháng 4, một người đàn ông lái xe ô tô đậu trên vỉa hè.
Làm chắn một phần lối đi vào căn hộ của chị.
Khi phát hiện sự việc, chị đã gọi cho chủ xe để trao đổi, yêu cầu dời xe sang vị trí khác.
Tuy nhiên, thay vì lùi xe lại thì người đàn ông lại lái xe thẳng vào nhà chị.
Chị PT cho biết, thay vì anh lùi lại thì anh lái xe lao thẳng vào nhà mình với lý do.
Lỡ sai rồi thì sai luôn, sai thêm chút cũng không sao.
còn chủ nhà thích thì anh lùi lại thì anh lái xe thẳng vào nhà mình với lý do
Muốn báo công an thì anh báo giúp, muốn đăng thì anh thách luôn.
Còn nói nếu mình làm thì anh sẽ mất công đi thăm nuôi mình.
Anh còn nói anh làm ở sở nội vụ đây.
Sáng 17 tháng 4, chị PT đã tới công an phường Xuân Phú trình báo sự việc.
Chị cho hay người đe dọa thách thức chị là ông Hà Tiến Dũng.
Phó trưởng phòng xây dựng chính quyền và công tác thanh niên của Sở Nội vụ tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau khi đăng tải bài viết trên mạng xã hội, ông Dũng đã gọi điện cho chị T xin lỗi.
Nhưng chị không chấp nhận.
Về phía ông Hà Tiến Dũng, vị lãnh đạo khẳng định.
Ông chỉ đậu xe sai quy định chứ không có chuyện chửi tục.
Hay tự xưng là cán bộ sở để đe dọa chị T.
Thưa quý vị, những hành vi lợi dụng chức vụ.
Tỏ thái độ ngang ngược của phó trưởng phòng này.
Đã khiến cho dân mạng vô cùng bất bình và phẫn nộ.
Ngoài đình chỉ chức vụ phó trưởng phòng này.
Còn nhận thêm những hình phạt nào khác nữa hay không?
Những thông tin tiếp theo về vụ việc sẽ được cập nhật liên tục.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.